Sáng ngày 21 tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến.
Thúc đẩy phát triển công nghiệp chế biến nông sản và cơ giới hóa nông nghiệp.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư nhằm đánh giá thực trạng.
Xác định giải pháp cơ chế chính sách phát triển công nghiệp, chế biến nông lâm thủy sản.
Và cơ giới hóa trong nông nghiệp gắn với chương trình khoa học công nghệ quốc gia.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tại nhiều địa phương đã hình thành.
Và phát triển hệ thống công nghiệp chế biến nông sản có công suất thiết kế bảo đảm chế biến.
Khoảng 120 triệu tấn nguyên liệu nông sản một năm, có trên 7.500 doanh nghiệp.
Quy mô công nghiệp gắn với xuất khẩu. Cùng với đó, cơ giới hóa trong nông nghiệp.
Ngày càng được áp dụng rộng rãi.
Ngành nông nghiệp chế biến nông lâm thủy sản Việt Nam đặt mục tiêu đứng trong số 10 nước.
Hàng đầu thế giới vào năm 2030, cùng với đó là đầu tư phát triển công nghiệp chế tạo máy.
và thiết bị phụ trợ cho ngành nông nghiệp theo hướng chuyên sâu, hình thành.
Và phát triển hệ thống logistics đồng bộ gắn với việc phát triển vùng nguyên liệu.
Xây dựng các nhà máy chế biến để giảm chi phí sản xuất cho những sản phẩm ngành hàng.
Chủ lực mà Việt Nam có lợi thế cạnh tranh cao.